Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà, trao tặng nhà tình nghĩa cho bà mẹ Việt Nam anh hùng và các gia đình chính sách tiêu biểu của thị xã Vĩnh Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần thăm hỏi, bày tỏ lòng tri ân đối với những đóng góp của gia đình chính sách, những người có công trong sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Phó Chủ tịch nước động viên các gia đình chính sách tiếp tục hưởng ứng phong trào thi đua, đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phó Chủ tịch nước cũng đến thăm bà mẹ Việt Nam anh hùng Lương Thị Định ở xã Đông Thạnh, thị xã Bình Minh, có chồng và con là liệt sĩ.
Phó Chủ tịch nước cùng lãnh đạo tỉnh đến trao tặng 4 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách, mỗi căn trị giá 50 triệu đồng và tặng quà cho 30 gia đình có công với cách mạng của thị xã Bình Minh.
Phó Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương các cấp ủy Đảng, chính quyền và đoàn thể địa phương đã quan tâm chăm lo tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm lo cho gia đình chính sách người có công.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước tặng bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh cho Đảng bộ và nhân dân xã Đông Thành.